Công an xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa thu giữ 64 bình khí cười không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra cửa hàng quần áo Hà My tại thôn Quan Phố, xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên do Trần Quốc Toản làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện có hai bình khí nén dạng bình oxy loại nhỏ trọng lượng 12 kg.
Nghi chứa khí no 2 N2O dùng để bơm vào bóng và một bịch ni lông màu đen bên trong chứa 850 quả bóng cao su.
Quá trình làm việc, Trần Quốc Toản đã khai toàn bộ hành vi vi phạm và tự nguyện giao nộp thêm 62 bình khí N2O.
Bước đầu Toản khai nhận mua bình khí N2O cùng bóng cao su, bóng cười.
Trên qua mạng xã hội về bơm để bán cho các quán karaoke trên địa bàn thị xã Duy Tiên, Kim Bảng và các địa bàn lân cận.
Một vụ vận chuyển lá thuốc lá nhập lậu số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng triệt phá.
Đội kiểm soát Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ hai vụ, hai đối tượng vi phạm quy định về kiểm soát hải quan.
Vận chuyển, mua hàng hóa nhập lậu không có chứng tử hợp pháp trong địa bàn hoạt động hải quan.
Tăng vật thu giữ hơn 2 tấn lá thuốc lá đã sấy khô, chưa tách cọng, nhập lậu từ Trung Quốc.
Giá trị tăng vật vi phạm trên 114 triệu đồng.
Hai phương tiện vận chuyển lượng lớn dầu lậu từ ngoài khơi vùng biển Kiên Giang vào địa bàn.
Thành phố Phú Quốc tiêu thụ vừa bị phát hiện và xử lý theo quy định.
Ngày 22 tháng 9, kiểm tra tàu đánh cá biển số KG 91054 TST đang từ ngoài khơi chạy vào vùng biển do đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới quản lý.
Lực lượng chức năng phát hiện trên tàu đang chứa khoảng hơn 50 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng là ông Nguyễn Văn Ngọc và các thành viên trên tàu không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số dầu nêu trên.
Cùng ngày, tổ công tác tiếp tục chặn tàu KG 94533 TS do ông Lê Tấn Nhật làm thuyền trưởng để kiểm tra.
Lúc này trên tàu có 5 người.
Qua kiểm tra, trên tàu ông Nhật có chứa khoảng hơn 60 lít dầu đeo.
Tất cả thành viên trên tàu đều không ai chứng minh được chứng tử hợp pháp số dầu trên tàu.
Qua đấu tranh bước đầu, các thành viên trên hai tàu đã khai nhận do dầu trôi nổi ngoài khơi rẻ nên mua về bán lại cho các tàu cá trong địa bàn kiếm lời.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với lực lượng công an hải quan, đồn biên phòng.
Cửa khẩu Hoành Mô Bình Liêu vừa bắt số lượng lớn pháo do Trung Quốc sản xuất.
Đối tượng Giòn Cắm Mình, chú xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe ô tô.
Biển kiểm soát 14H 03302 chở nhiều bao tải dứa màu vàng, bên trong chứa các bánh pháo hình tròn, hộp hình vuông, pháo trứng, pháo hoa dạng nổ, tổng cộng.
Qua điều tra xác minh ban đầu, đối tượng Giòn Cám Mình khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời.
Cùng với lời khai của đối tượng mình, lực lượng chức năng đã vận động đối tượng Ngô Thiêm Thắng, trú tại thôn Nà Sa.
Hoành Mô, Bình Liêu đến đầu thú tại cơ quan chức năng về hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thị trường bánh trung thu đang bước vào mùa cao điểm.
Để kịp thời ngăn chặn các sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc trước khi bán ra thị trường.
Cũng như quy trình sản xuất.
Bánh đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường công tác kiểm tra cơ sở sản xuất, kinh doanh mặt hàng này.
Qua đó phát hiện và tịch thu nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gần 1.500 sản phẩm bánh trung thu này vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng tịch thu.
Trên bao bì sản phẩm không có bất kỳ một thông tin nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đáng nói thời điểm kiểm tra tịch thu lô hàng vào ngày 20 tháng 9 năm 2023.
Nhưng ngày sản xuất in trên bao bì lại là ngày 24 tháng 9 năm 2023.
Tức là nhà phân phối có thể tùy ý chỉnh sửa thông tin để bánh còn hạn sử dụng.
Toàn bộ số bánh này phân phối lại cho một đầu mối khác để dán nhãn và phù phép thành bánh thương hiệu.
Tiến hành kiểm tra một số cửa hàng tiện lợi, cơ sở kinh doanh bánh trung thu khác.
Hầu hết đều không có hóa đơn chứng từ, thậm chí có nhiều loại ít.
Hàng sử dụng vẫn được bày bán, các loại bánh nhập ngoại đều không có tem phụ.
Khi kiểm tra những cái loại hàng này là chúng tôi phải căn cứ vào cái date sản xuất.
Tại vì nhiều cái nhà nhập khẩu mà buôn bán mà trôi nổi trên thị trường.
Người ta bỏ trong kho là cả 6 tháng này rồi. Nhưng mà vì tiếc, vì lợi nhuận người ta.
Vẫn đem ra người ta bán lại. Người dân mình mua thì lại in toàn là những cái chữ mà tiếng.
Ví dụ như tiếng nước ngoài như tiếng Trung, tiếng Hàn hoặc là tiếng Nhật.
Thì sẽ không thấy cái đắt đâu, nhưng mà thấy bao bì đẹp đẽ là mua về ăn.
Bên cạnh các cơ sở kinh doanh bán lẻ.
Tại các cơ sở sản xuất cũng được tổ liên ngành kiểm tra tất cả hóa đơn chứng từ nguyên liệu đầu vào.
Quy trình chế biến, sản xuất đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, tủ lưu mẫu.
Hạn sử dụng của từng loại bánh và tiến hành lấy mẫu để kiểm nghiệm chất lượng.
Qua công tác kiểm tra thì còn một số vấn đề cần lưu ý. Thứ nhất là chúng ta phải ghi rõ hạn sử.
Dụng cũng như là ngày sản xuất trên từng bao bì sản phẩm, không ghi chung trong một lô để tránh trường.
Hợp là sau này có nhiều trường hợp người ta để lại rồi quá hạn thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thứ hai là công tác lưu mẫu phải có một tủ riêng để riêng sản phẩm của từng lô và đảm bảo là theo.
Quy định là 7 mẫu sản phẩm trên 7 ngày. Theo phương pháp là cuốn chiếu thì hết ngày thứ 8 thì chúng.
Ta sẽ đổi bỏ sản phẩm thứ nhất đi thì chúng ta sẽ đảm bảo được công tác truy xuất nguồn gốc nếu sau.
Này xảy ra những cái trường hợp mà ngộ độc thực phẩm. Dịp này, Cục Quản lý thị trường thành.
Phố Đà Nẵng cũng triển khai đợt cao điểm kiểm tra thị trường Tết Trung thu từ ngày 5 tháng 9 đến hết.
Ngày 6 tháng 10 năm 2023, trước sự đa dạng của thị trường bánh trung thu, lực lượng chức năng cũng.
Khuyến cáo người tiêu dùng cần lưu ý khi lựa chọn bánh trung thu, đảm bảo nguồn gốc và chất lượng.
Người tiêu dùng thì cần chú ý đến các cái tiêu chí khi mua các cái sản phẩm bánh trung thu, ví dụ như là.
Cái nhãn hàng hóa cũng như là sản phẩm là phải có nguồn gốc rõ ràng, bao gồm tên của nhà sản xuất.
Địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng và bảo quản. Thì sản phẩm thì phải có ngày sản.
Xuất và thời hạn sử dụng, tốt nhất là sử dụng các sản phẩm là mới xuất xưởng. Còn về chất lượng.
Thì tuyệt đối là không lựa chọn cũng như là mua các sản phẩm trôi nổi. Hơn nữa, để đảm bảo an toàn.
Người tiêu dùng tuyệt đối không mua các loại bánh có giá rẻ bất thường hoặc giá siêu rẻ.
Được rao bán từ các trang mạng xã hội và sàn thương mại điện tử.
Liên quan đến vụ trung úy công an bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương dẫn đến.
Hy sinh. Sau 14 tiếng lẩn trốn, nghi phạm gây án đã bị lực lượng công an tỉnh Thái Bình bắt giữ khi.
Đang lẩn trốn tại Hoa Lư, Ninh Bình. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 10 giờ sáng nay.
Lực lượng phá án đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Là nghi phạm dùng dao đâm khiến Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Hy sinh. Võ Tiến Mạnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà một người thân ở Hoa Lư, Ninh Bình. Sau.
Khi bị bắt, đối tượng đã bị di lý về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình để phục vụ điều.
Tra. Như tin đã đưa, khoảng gần 10 giờ tối qua, Trung úy Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần.
Chúng nhân dân tại đường Phạm Như Trinh, tổ 5, thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, trình báo về việc xuất.
Đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản. Sau khi nhận được tin báo, đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo.
Chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin. Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ.
Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, sau đó đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Mặc dù đã.
Được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí đã không qua khỏi do vết thương quá nặng. Công an tỉnh.
Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú theo.
Quy định của ngành, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xét thăng cấp bậc hàm vượt bậc từ trung.
Úy lên thượng úy cho đồng chí Đỗ Văn Tú. Chia buồn với gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú, ban giám đốc.
Công an tỉnh đã xuống thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ gia đình đồng chí trong lúc tang gia.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh, thành phố ngày hôm.
Qua, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa.
Hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh thành phố. Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã ra các quyết định cụ thể như sau. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Vũ Hồng Quang, nguyên Phó trưởng phòng Vận tải hàng không Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Là bị cáo trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố. Và Vũ Hoàng Dũng.
Lao động tự do, cùng về tội đưa hối lộ. Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở.
Và nơi làm việc đối với Nguyễn Mạnh Cương, trưởng phòng thương mại điện tử, Công ty cổ phần hàng không Vietjet.
Trần Thanh Nhã, lao động tự do và Đặng Nhật Đức, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Top Asian Japan.
Cùng về tội đưa hối lộ. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định tố tụng.
Đối với bị can có lý lịch nêu trên. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau gần 4 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt 9 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Hội đồng xét xử nhận định vụ án này có nhiều bị cáo cùng thực hiện hành vi phạm tội, gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại cho nhà nước hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo trong quá trình điều tra và khai báo trước tòa đều thành khẩn khai báo, đồng thời khắc phục hậu quả thiệt hại, trả lại số tiền do sai phạm mà có được.
Điều này thể hiện các bị cáo đã nhận thức được hành vi phạm tội, mong muốn khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử cho rằng vẫn cần một bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo do đã gây thiệt hại lớn cho nhà nước, suy giảm niềm tin trong nhân dân.
Kết thúc phiên tòa, các căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ 7 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Khương, cựu nhân viên hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ, 8 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trần Thị Vân, cựu giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai tp Điện Biên Phủ, 8 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, một vụ cháy nổ nghiêm trọng đã xảy ra tại một nhà máy sản xuất thiết bị chơi golf ở miền Nam Đài Loan, Trung Quốc.
Khiến ít nhất 4 lính cứu hỏa thiệt mạng, hơn 100 người bị thương và một số người vẫn đang bị mắc kẹt.
Công dân Việt Nam đã bị thương trong vụ việc.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 17 giờ, tức 4 giờ chiều theo giờ Việt Nam.
Tại nhà máy sản xuất thiết bị chơi golf tại khu khoa học công nghệ huyện Bình Đông.
Khi lực lượng cứu hỏa tiến vào nhà kho hai tầng, được cho là nơi ngọn lửa bùng phát.
Một vụ nổ lớn đã làm rung chuyển tòa nhà và khiến nó sập xuống.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, 34 xe cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Tới khoảng 5 giờ sáng nay ngày 23 tháng 9, ngọn lửa mới được kiểm soát.
Một nhân chứng cho hay khoảng 300 đến 400 người có mặt trong nhà máy vào thời điểm vụ nổ xảy ra.
Giới chức Bình Đông đã kích hoạt quy trình ứng phó khẩn cấp.
Cảnh báo các bệnh viện sẵn sàng đón lượng lớn bệnh nhân, đồng thời điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, tính đến sáng ngày hôm nay có 3 công dân Việt Nam đã bị thương nặng.
Nhưng không nguy hiểm tới tính mạng và 16 công dân khác bị thương nhẹ.
Các công dân đã được đưa tới bệnh viện điều trị.
Một số công dân đã xuất viện. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc.
Trung Quốc sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, thăm hỏi các công dân bị thương.
Và triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ với Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc.

hoặc tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự bộ ngoại giao tại số điện thoại tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn tám mươi bốn